Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Sau đối tượng hung hăng mang nhiều hung khí nguy hiểm đi giúp bạn đánh người khác để trả thù.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười chín h ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Tại xã Yada, Y Ním xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau với Y Nico.
Vì sợ bị Inico đánh nên Y Ním đã gọi điện cho các đối tượng còn lại để giúp mình.
Khi đi, nhóm này mang theo hai dao dựa và năm cây sắt tròn, chiều dài từ 1,2 đến 1,4 mét.
Sau khi đến gặp Iniko, cả nhóm đã cầm dao dựa lao vào chém ba nhát vào tay chân và đầu nạn nhân.
Gây án xong cả nhóm đã lên xe máy đi về.
Rất may Inico sau đó được người dân kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Khoan và Y Henry cùng với 10 năm tù giam.
Y Nim 9 năm, Y Phôn 8 năm 6 tháng, Y Kun 8 năm và Y Sun là 4 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội giết người.